Nhằm chống phá nhà nước. Và hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi làm tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam của đối tượng Huỳnh Đắc Túy. Một vụ án mạng khiến hai người thương vong đã xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 2.
Tại thôn Cao Thanh, xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ đối tượng.
Có hành vi giết người bằng súng tự chế là Hà Duy Tuyết, 49 tuổi, trú tại địa phương.
Do có mâu thuẫn với anh Vũ Đình Bảy cùng ngồi chơi bài với mình.
Nên Tuyết đã về nhà lấy súng tự chế bắn vào anh Bảy.
Chưa dừng lại ở đó, sẵn có hơi men trong người và mâu thuẫn từ trước.
Với gia đình em rể là Hà Văn Thọ chú cùng thôn.
Tuyết đã lấy thêm đạn và đi sang nhà Thọ, tiếp tục dùng súng bắn trúng lồng ngực.
Khiến Thọ gục tại chỗ và tử vong ngay sau đó.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an tiếp tục thu giữ một viên đạn.
Một vỏ đạn, 27 hạt nổ, một túi đạn trì, một túi chất bột màu nâu vàng nghi là thuốc nổ.
Và một số vật dụng khác.
Được biết, Tuyết là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và một tiền sự về tội đánh bạc.
Nhận nuôi trẻ sơ sinh nhưng thực chất đây chỉ là vỏ bọc cho hành vi đưa trẻ sang Trung Quốc trái pháp luật.
Hai đối tượng nữ là hai chị em ruột vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Bích Yến đã mang quốc tịch Trung Quốc.
Tuổi, từng cư trú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Và em gái là Nguyễn Thị Bích Phương, 31 tuổi, trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Vào giữa tháng 2 năm 2019, trong khi làm nhiệm vụ, tổ công tác của công an thành phố Móng Cái.
Phát hiện hai xe ôm chở theo hai phụ nữ bế bé sơ sinh di chuyển trên đường Hùng Vương có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác dừng xe kiểm tra hành chính thì hai người lái xe ôm bỏ chạy.
Để lại hai người phụ nữ là Yến và Phương đang bế một bé trai và một bé gái khoảng 1 tháng tuổi.
Tại cơ quan điều tra, Yến khai nhận lấy chồng là Trần Hải Tiêu, 36 tuổi, trú tại huyện Hà Nam, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc.
Và nhập quốc tịch Trung Quốc từ năm hai nghìn mười.
Vào đầu năm 2018, Tiêu đặt vấn đề cho Yến trở về Việt Nam tìm một bé trai sơ sinh đưa sang Trung Quốc.
Cho gia đình anh trai của Tiêu nuôi.
Tiêu cũng hứa sẽ trả tiền công cho Yến.
Theo đó, Yến đã về Việt Nam và tìm được hai bé sơ sinh và Yến trả 35 triệu đồng một bé cho hai người phụ nữ đã trao trẻ cho Yến.
Hiện hai cháu bé đã được công an thành phố Móng Cái bàn giao tới cơ sở bảo trợ chăm sóc trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt tỉnh Quảng Ninh.
Riêng hai đối tượng Yến và Phương bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn là giả danh lãnh đạo công ty sổ số cho số đánh lô.
Các đối tượng thực hiện trót lọt hàng trăm vụ lừa đảo trên 52 tỉnh thành từ Nam ra Bắc với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Và vụ việc này vừa được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu hoàn tất kết luận điều tra giai đoạn 1.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Lưu Giàu Em, 29 tuổi.
Ngụ tại huyện Đông Hải, Bạc Liêu và Đặng Văn Hà, 37 tuổi, ngụ tại xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, Bạc Liêu.
Cùng 12 đồng phạm khác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cách thức của nhóm đối tượng này là tiếp cận với các nạn nhân và thông tin rằng.
Các đối tượng chơi thân với giám đốc công ty sổ số kiến thiết miền Bắc nên sẽ biết trước kết quả sổ số.
Theo đó, nếu ai tham gia thì các đối tượng sẽ cho số để đánh lô đánh đề.
Nếu muốn tham gia với vai trò là thành viên của công ty.
Nạn nhân phải chuyển vào tài khoản công ty với số tiền hàng tỷ đồng.
Với thủ đoạn như trên, một nữ nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội đã sập bẫy các đối tượng.
Khi đã ba lần chuyển tiền vào tài khoản cung cấp với số tiền 3,2 tỷ đồng.
Ngoài ra còn hàng trăm nạn nhân khác tại 52 tỉnh thành cũng trở thành nạn nhân của nhóm đối tượng này.
Còn liên quan đến hoạt động tín dụng đen, Công an thành phố Tuy Hòa vừa ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với Huỳnh Văn Phước.
Sinh năm 1988, trú tại phường 8 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, 1.500.000 đồng.
Về hành vi đã xịt sơn lên tường rào nhà ông Bùi Kim Trung trú tại phường 5 thành phố Tuy Hòa.
Với mục đích là đòi nợ.
Cuối năm 2018, Huỳnh Văn Phước cho Lê Minh Huy sinh năm 1986, tạm trú tại số nhà 3 Trần Quốc Toản.
Phường 5 thành phố Tuy Hòa, vay với số tiền là 60 triệu đồng, thời hạn 3 tháng.
Với lãi suất là 6 triệu đồng một tháng. Trong.
Thời gian vay Huy chỉ trả được cho Phước là 12 triệu đồng, sau đó Huy bỏ đi khỏi địa phương.
Cho rằng ngôi nhà số 3 Trần Quốc Toản là của Huy, cho nên Phước đã mua chai sơn xịt lên tường rào.
Nhà ông Bùi Kim Trung với dòng chữ.
Ai mua đổ máu nhà đang tranh chấp.
Tình trạng xịt sơn ném chất bẩn vào nhà của các đối tượng cho vay tín dụng đen trong thời gian qua.
Gây bức xúc trong dư luận.
Việc công an thành phố Tuy Hòa xử phạt đối với Phước cũng là để răn đe.
Cho những đối tượng có hành vi gây mất mỹ quan đô thị từ hoạt động tín dụng đen.
Chỉ vì cần vay vốn gấp, đa số người dân đều đã xa vào cái bẫy mời chào cho vay tiền nhanh.
Không cần thế chấp mà không hề lường trước được mức lãi suất của tín dụng đen sẽ leo thang từng ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện, thị xã, thành phố đấu tranh triệt phá hàng loạt ổ nhóm tín dụng đen.
Tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đây là những đối tượng đã cho vay lãi nặng khiến không ít người dân phải lao đao khốn đốn.
Khi mức lãi suất đã cao gấp từ 2 đến 30 lần so với quy định.
Đi dọc các tuyến đường liên ấp liên xã thuộc huyện Bù Đốp.
Mọi người dễ dàng bắt gặp những tờ rơi quảng cáo cho vay không cần thế chấp.
Với những thông tin vô cùng hấp dẫn về hạn mức cho vay.
Thời gian giải ngân và thủ tục dễ dàng, nhanh gọn, được dán ở các gốc cây, hàng rào, cột điện.
Người vay tiền không cần thế chấp tài sản, không cần chứng minh thu nhập.
Chỉ với một chứng minh nhân dân.
Hoặc hộ khẩu là có thể vay được tiền.
Đó là một trong những chiêu thức của tín dụng đen.
Lôi kéo người vay vốn vào guồng hoạt động của chúng ở huyện Bù Đốp.
Em nhặt tờ rơi của mấy ảnh đi phát á, đi rải á, thì em nhặt nên em điện thoại em hỏi.
Thì mấy ảnh kêu là cho em vay 3 triệu thì em góp một ngày 150 trong vòng 24 ngày.
Còn nếu mà 5 triệu thì em góp một ngày 200.
Vào cuộc điều tra xác minh.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Bình Phước đã phối hợp với công an huyện Bù Đốp.
Thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Thuận, Phạm Minh Quế, Trần Văn Hoan và Nguyễn Văn Giang.
Tất cả đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào đầu tháng 11 năm 2018.
Các đối tượng từ Ninh Bình vào huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Thuê nhà trọ và góp tiền lại để cho người dân vay với mục đích hưởng lãi suất cao.
Khế ước vay vốn cũng do nhóm này in sẵn và đưa cho khách viết nội dung.
Ký tên và lăn dấu vân tay theo hướng dẫn. Bốn anh em vay vốn ở quê vào đây là bốn anh em làm chung.
Cạc rải một số tờ rơi. Khi có một lượng khách hàng nhất định, người ta sẽ tự truyền cho nhau, tự giới thiệu cho nhau đến mình. Bên em này vay là vay tín chấp, chỉ xem chứng minh hộ khẩu, tùy trường hợp sẽ giữ hoặc là không.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng này cho khách hàng vay tiền.
Bằng các hình thức và cách tính lãi suất riêng.
Hình thức thứ nhất là hình thức cho vay trả góp, tức là sau khi khách hàng vay tiền.
Hàng ngày khách hàng phải trả cả tiền gốc và tiền lãi.
Mức lãi suất khoảng 240% một năm, vượt quá mức lãi suất cho phép theo quy định 12 lần.
Hình thức thứ hai là cho vay tiền chỉ.
Tiền lãi hàng ngày, còn tiền gốc khi đến hạn hoàn trả đầy đủ.
Ngoài việc phải chịu phí dịch vụ 5%.
Thì khách vay phải trả tiền lãi tương đương 540% một năm.
Vượt quá mức lãi suất cho phép theo quy định 27 lần.
Quá trình điều tra, các đối tượng đã giao nộp toàn bộ hồ sơ khách hàng.
Đã vay tiền từ nhóm của mình từ tháng 11 năm 2018 đến ngày 17 tháng 1 năm 2019.
Gồm 171 hồ sơ vay với số tiền cho vay khoảng 1 tỷ 525 triệu đồng.
các đối tượng đã giao nộp toàn bộ hồ sơ khách hàng
với số tiền cho vay khoảng một tỷ năm triệu đồng
Để tránh bẫy tín dụng đen, người dân cần hết sức thận trọng và cảnh giác.
Trước những phương thức thủ đoạn cho vay nặng lãi.
Khi phát hiện những hành vi như trên.
Thì đề nghị báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ và phối hợp xử lý kịp thời.
Và hít bóng cười là không vi phạm pháp luật.
Và đáng lo ngại hơn là chất N.
Hai O có trong bóng cười là vô hại.
Quan niệm này là hoàn toàn sai lầm.
Bởi nếu như hít chất khí này với thể tích lớn trong thời gian ngắn.
Con người hoàn toàn có thể bị rơi vào ảo giác dẫn đến không làm chủ được bản thân.
Và mới đây nhất, Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một vụ việc liên quan đến loại bóng cười này.
Cụ thể, Phan Thái Dương và Phan Hà Hải trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an Nghệ An phát hiện và xử lý.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Dương đang bán 3 bình khí N2O.
Và 2 quả bóng cao su để bơm bóng cười.
Mở rộng vụ việc, cơ quan chức năng đã triệu tập thêm Phan Hà Hải.
Tại cơ quan công an, sau khi được tuyên truyền giáo dục.
Các đối tượng đã giao nộp thêm 22 bình chứa khí N2O cho cơ quan công an.
Toàn bộ lô hàng trên đều không có giấy tờ hợp lệ theo quy định của pháp luật.
hành vi ném chất n hai o
Ném các vật thể cứng như là đá, gạch hay chai lọ vào các phương tiện đang di chuyển trên đường cao tốc.
Gây hậu quả hết sức nghiêm trọng đến người ngồi trên xe.
Cũng như là các phương tiện lưu thông trên đường cao tốc.
Trong những ngày gần đây, Ban Quản lý đường cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Ghi nhận nhiều trình báo của các tài xế về việc bị ném đá vào xe.
Ngay lập tức cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra.
Bước đầu xác minh được người đã gây ra các vụ việc trên.
Hiện tôi đang có mặt.
Tại cây cầu vượt qua cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Qua địa phận huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và tại vị trí này vào tối ngày 15 tháng 2.
Thì một nam thanh niên đã dùng chai nước nhựa ném xuống đường cao tốc.
Khiến cho một chiếc ô tô bị vỡ kính.
Hiện tại thì cơ quan chức năng đã được xác minh làm rõ.
Tất cả diễn biến sự việc đều được camera giám sát ghi lại.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Ban quản lý và khai thác đường ô tô cao tốc Hải Phòng Hà Nội.
Đã chủ động gửi hình ảnh.
Cũng như đề nghị công an huyện Kiến Thụy vào cuộc điều tra xử lý vụ việc.
Theo đúng quy định của pháp luật. Ngay khi mà phát hiện là cái việc tụ tập trên cầu vượt km 89 tại xã.
Thì chúng tôi đã, trung tâm điều hành đã gọi loa và cảnh báo để yêu cầu các thanh niên di rời, nhưng tuy nhiên một số thanh niên trong đó có một người đã dùng một chai nước ném xuống đường và gây ra cái hậu quả là rạn nứt cái kính của xe bán tải đang lưu thông trên đường cao tốc. Thì ngay sau khi mà phát hiện thông tin, tiếp nhận thông tin thì chúng tôi đã làm việc với công an huyện Kiến Thụy.
Đề nghị là xác minh, làm rõ đối tượng.
Đồng thời là cũng yêu cầu là thu thập chứng cứ rồi xử lý theo quy định.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Kiến Thụy đã nhanh chóng vào cuộc.
Xác minh nhóm người liên quan vụ việc trên.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Bước đầu nam thanh niên đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Đứng trên cầu vượt ném chai nước xuống đường cao tốc.
Và trúng vào xe ô tô khiến chiếc xe bị rạn vỡ kính trước.
Ra làm sao, rà soát những cái tình tiết nào, những cái đối tượng nào và những khía cạnh nào. Thì nếu là thông tin mất tích thì mà lại đi xe máy mà người ta nghĩ ngay đến việc là có thể là gì, bắt giữ người trái pháp luật hay là cướp tài sản nhiều hơn là cái hướng hiếp dâm và giết người. Đấy. Thế thì tôi cho rằng là người làm việc người ta mới biết chính xác được rằng là ở một thông tin người ta phải quy hoạch bao nhiêu định hướng và triển khai bao nhiêu người theo từng định hướng đó.
Năm đối tượng bị bắt giữ trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng ở Điện Biên đều có tiền án tiền sự.
Theo lời khai của các đối tượng, sau khi thực hiện hành vi giết người, phi tang xác.
Chúng đã bàn nhau lập kế hoạch đối phó nếu bị lực lượng công an bắt giữ, xét hỏi.
Thậm chí chúng còn nghĩ ra bằng chứng ngoại phạm.
Tuy nhiên, qua đấu tranh xét hỏi, các đối tượng đã phải chịu khuất phục, khai nhận toàn bộ vụ việc.
Sau buổi họp báo tại Điện Biên vào ngày 18 tháng 2, trên mạng xã hội, một số tờ báo đã xuất hiện nhiều quan điểm, ý kiến.
Có một số ý kiến theo cách nhìn thiếu tinh thần xây dựng, quy chụp, thậm chí còn mang tính chất kích động.
Trong quá trình điều tra vụ án, đã có không ít thông tin thất thiệt, bịa đặt xuất hiện trên mạng xã hội liên quan tới gia đình và nạn nhân.
Tuy nhiên, đại đa số ý kiến cho rằng.
Lực lượng chức năng cùng với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân đã làm việc quên Tết, kịp thời điều tra, khám phá vụ án và việc khen thưởng là điều xứng đáng. Mà trong.

Có một số ý kiến cho rằng là có cái việc khen thưởng ấy không phù hợp.
Cái đấy cũng là một cái ý kiến thôi, nhưng mà tôi nghĩ những cái ý kiến như vậy là mang ý kiến mang tính phiến diện.
Vụ án hình sự nào cũng có nỗi đau và chiến sĩ công an nào cũng là nhiệm vụ, cơ quan công an nào cũng là nhiệm vụ.
Vậy thì nỗi đau thì tất cả chúng ta.

Và các.
Đồng chí công an cũng chia sẻ.
Với gia đình nạn nhân bằng cách cố gắng tối đa nhất.
Trong công việc.
Và sự cố gắng đấy thì là công việc.
Có thành tích.
Chúng ta cũng khen thưởng nhau hay là ghi nhận.
Cũng chính là ghi nhận công việc thôi.
Các đồng chí đã làm được công việc.
Thì cũng phải ghi nhận.
Và ghi nhận của theo luật thi đua khen thưởng.
Thì nó phải bằng.
Bằng bằng khen, bằng giấy khen.
Bằng vật chất, v.v.
Thì cái đấy là đúng với quy định của nhà nước.
Hai chuyện này tôi nghĩ là độc lập.
các đồng chí đã làm được công việc
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
và các đồng chí đã làm được công việc
Sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải. Cũng liên quan đến tội tàng trữ vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Xuân Phúc.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại khối Văn Tiến.
Phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối.
Không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.